Do vậy, hai lực lượng cần tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Ngoài 10 nội dung phương hướng phối hợp đã được đề ra.
Hai bên cần tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm quan điểm chủ trương của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, cần coi trọng và đặc biệt coi trọng công tác nắm tình hình.
Thông tin hai chiều phải đảm bảo đúng quy trình, đầy đủ, thường xuyên, chính xác và kịp thời.
Tăng cường phối hợp đấu tranh ngăn chặn âm mưu chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Tiếp tục phối hợp thực hiện có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm có liên quan đến biên giới và trên biển.
Như tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, buôn lậu, gắn với phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt, hai lực lượng cần thể hiện vai trò xung kích tuyến đầu, phối hợp chặt chẽ trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên mọi địa bàn.
Tại Hà Nội trong sáng nay, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm những tháng cuối năm 2021.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. 6.
Sáu tháng đầu năm, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã làm tốt vai trò cơ quan thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Tham mưu triển khai có hiệu quả các mục tiêu, yêu cầu công tác lý luận đề ra.
Chủ trì nghiên cứu nhiều đề tài khoa học có tính cấp thiết.
Coi trọng tổng kết thực tiễn, kết hợp nghiên cứu lý luận, góp phần cụ thể hóa quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về an ninh trật tự và phục vụ thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Công tác tạp chí xuất bản có những cải tiến mới, nội dung phong phú, cơ cấu chuyên mục hợp lý.
Đảm bảo tôn chỉ, mục đích và yêu cầu chính trị, pháp luật, đối ngoại, phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền.
định hướng về chính trị của Bộ trong năm 2021 và những năm tiếp theo.
Phát biểu chỉ đạo công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Tiếp tục quan tâm, đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đối với từng lĩnh vực công tác cụ thể như nghiên cứu chiến lược, quản lý khoa học, lý luận.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cần phải đổi mới, nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu, đánh giá thông tin.
Kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đề xuất với Trung ương Đảng, Chính phủ.
Ban hành các chủ trương, biện pháp phù hợp để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Riêng đối với công tác bách khoa thư, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các ấn phẩm từ điển Bách khoa thư Công an Nhân dân.
Phải đi vào cuộc sống, gần gũi và thiết thực với công tác tại cơ sở, chủ động, khẩn trương phối hợp với các ban biên soạn.
Chuyên ngành đẩy nhanh tiến độ tái bản Bách khoa toàn thư Công an Nhân dân.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức hội nghị sơ kết công tác công đoàn.
Phong trào công nhân lao động 6 tháng đầu năm 2021.
Trong 6 tháng đầu năm, hoạt động của các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân, tổ chức đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cụ thể hóa chủ đề tận dụng cơ hội, vượt mọi khó khăn, nỗ lực phấn đấu, đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Nâng cao chất lượng hoạt động công đoàn cơ sở của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Theo đó, việc triển khai và tổ chức các hoạt động đã tạo nên đợt sinh hoạt chính trị rộng khắp trong các đơn vị.
Đạt hiệu quả thiết thực, được các lãnh đạo các cấp ủng hộ đánh giá cao.
Về phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, Công đoàn Công an Nhân dân tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Và huy động các nguồn lực ủng hộ tuyến đầu phòng chống dịch trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 4 Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào.
Thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Đồng thời công bố quyết định công nhận cụm trưởng cụm thi đua số 4 Đoàn Thanh niên Bộ Công an từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Trong một năm qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên cụm thi đua số 4 tiếp tục đạt được những kết quả tích cực.
Tập trung phát động phát triển phong trào ở các cấp cơ sở, công tác chỉ đạo triển khai các chương trình.
Nghị quyết, kế hoạch của đoàn cấp trên và công tác đoàn vụ có nhiều tiến bộ.
Nhiều hoạt động được tổ chức có quy mô lớn, có ảnh hưởng xã hội rộng rãi, lồng ghép nhiều nội dung.
Có sự phối hợp tham gia của nhiều đơn vị, phát huy thế mạnh của từng đơn vị trực thuộc.
Vị trí, uy tín của tổ chức đoàn được khẳng định, vai trò xung kích sáng tạo tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Ngày càng có môi trường, điều kiện để phát huy, đã góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Hội nghị cũng đã tiến hành công bố quyết định chỉ định Đoàn Thanh niên Cục Đối ngoại là đơn vị cụm trưởng giai đoạn tiếp theo.
Và trao bằng khen của Đoàn Thanh niên Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.